Chào mừng quý vị đến với Tự hào hàng Việt Nam, chương trình được phát sóng thứ bảy hàng tuần trên kênh truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong hơn 2 năm qua, việc truy xuất nguồn gốc các mặt hàng nông sản đã được đẩy mạnh triển khai tại các hệ thống siêu thị lớn trên cả nước và mang lại những hiệu quả lớn trong thu hút khách hàng nội địa.
Vậy việc truy xuất nông sản được thực hiện như thế nào để tạo niềm tin với người tiêu dùng? Hãy cùng tìm hiểu trong phóng sự chính của chương trình.
Nhưng trước tiên, xin mời quý vị hãy cùng điểm qua một số tin tức đáng chú ý trong tuần qua.
Nhằm quảng bá cho các sản phẩm Việt Nam có chất lượng cao tới người tiêu dùng cả nước.
Tuần hàng Made in Việt Nam Tinh Hoa Việt Nam sẽ diễn ra từ ngày 23 đến hết ngày 25 tháng 10 năm 2020.
Tuần hàng thu hút sự tham gia của khoảng 100 gian hàng của các doanh nghiệp đến từ các ngành hàng chủ lực của Việt Nam như cà phê, trà, hạt điều, hồ tiêu, thủy sản, dệt may và da giày.
Hàng Việt hiện đã phủ sóng 99% các kênh phân phối trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Khảo sát của Ban chỉ đạo cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Thành phố Cần Thơ.
Cho thấy người tiêu dùng tự xác định khi mua hàng hóa sẽ ưu tiên dùng hàng Việt Nam với tỷ lệ rất cao, chiếm 72.
Đồng thời, xu hướng mua sắm của người tiêu dùng đã thường xuyên lựa chọn hàng Việt Nam với tỷ lệ 54,7% thay cho hàng nhập ngoại.
Sở Công Thương Cần Thơ cũng đang tiếp tục xây dựng thêm nhiều điểm bán hàng Việt Nam để tiếp tục khích lệ người tiêu dùng hướng tới các sản phẩm Việt.
Chuỗi cung ứng thực phẩm an toàn là việc liên kết kiểm soát tất cả các khâu từ sản xuất ban đầu.
Tiêu thụ sản phẩm nhằm kiểm soát an toàn thực phẩm và bảo đảm truy xuất nguồn gốc.
Đến nay, số lượng chuỗi cung ứng nông lâm thủy sản an toàn do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn xây dựng đã lên đến 1.612 chuỗi.
Cùng với 2.346 sản phẩm, khoảng 100 hợp tác xã, 250 doanh nghiệp trên cả nước đã tham gia chuỗi cung ứng này.
Dự kiến mạng lưới sẽ tiếp tục được mở rộng trong thời gian tới.
đến nay số lượng chuỗi cung ứng nông lâm thủy sản an toàn do bộ nông nghiệp và phát triển nông thôn xây dựng đã lên đến một sáu trăm mười hai chuỗi
Và một thao tác rất đơn giản, tôi có thể ngay lập tức trích được nguồn gốc xuất xứ của loại nông sản mình định mua.
Và với vị trí là một người nội trợ của gia đình, tôi hoàn toàn có thể yên tâm về bữa ăn cho gia đình của mình.
Giống như đa phần giới trẻ hiện nay, chị Thu thường bận rộn với công việc mà không có nhiều thời gian cho việc mua bán thực phẩm cho gia đình.
Theo chị, việc áp dụng mã QR trong truy xuất giúp chị yên tâm hơn và tiết kiệm được nhiều thời gian trong chọn lựa thực phẩm.
Mã vạch mình trích thì nó sẽ có cái nguồn gốc xuất xứ.
Thì mình biết là nguồn gốc ở đâu, xuất xứ ở đâu và cách bảo quản, cách người ta vận chuyển đến đây để đến tay người tiêu dùng nó như thế nào.
Thì mình cảm thấy yên tâm hơn.
Không chỉ mang lại sự tiện lợi cho người tiêu dùng, đứng ở góc độ của người sản xuất.
Sau hơn 2 năm thực hiện truy xuất nguồn gốc, sản phẩm của các hợp tác xã, cơ sở sản xuất được đối tác và người tiêu dùng biết đến nhiều hơn và đánh giá cao về chất lượng.
Đến nay, ngành nông nghiệp Hà Nội đã hỗ trợ và cấp 7.771 tài khoản sử dụng mã QR.
Cho 2.746 cơ sở là các hợp tác xã, cơ sở sản xuất, chế biến, đóng gói nông lâm sản và thủy sản đủ tiêu chí về an toàn thực phẩm lên hệ thống.
Mã QR cũng triển khai được khoảng 2 năm. Thực ra là nhà cung cấp họ cũng quan tâm nữa, sản phẩm của họ, họ muốn tạo sự khác biệt.
Và khách hàng thì cũng muốn là biết là mình mua hàng của nhà nào.
Đúng là khách hàng cũng rất là quan tâm và nhà cung cấp thì họ cũng lên làm để tạo sự khác biệt.
Báo cáo Logistics năm 2019 do Bộ Công Thương thực hiện.
Dẫn kết quả khảo sát người tiêu dùng cho biết 49% người tiêu dùng quan tâm đến truy xuất nguồn gốc sản phẩm.
Việc áp dụng công nghệ vào các khâu trong quy trình quản lý chuỗi cung ứng mở ra cánh cửa lưu giữ các thông tin chi tiết về sản phẩm.
Từ đó giúp kết nối, đưa nhà sản xuất, người nông dân đến gần hơn với chính những khách hàng của mình.
Đến đây chương trình Tự hào hàng Việt Nam xin được dừng lại. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Xin hẹn gặp lại vào giờ này tuần sau.